Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Hungary, chiều ngày 9 tháng 9 theo giờ địa phương.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đến thăm, nói chuyện thân mật với cán bộ, nhân viên đại sứ quán.
Bà con Việt Kiều và tiếp Chủ tịch Đảng Xã hội Hungary.
Tại chuyến thăm, Tổng Bí thư nhấn mạnh, Đảng, Nhà nước ta luôn coi cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài.
Là một bộ phận không thể tách rời của dân tộc Việt Nam.
Mong muốn bà con người Việt tại Hungary đoàn kết, thương yêu, giúp đỡ lẫn nhau.
Giữ gìn phát huy bản sắc văn hóa dân tộc, hướng về quê hương đất nước.
Đồng thời góp phần tích cực vun đắp phát triển quan hệ Việt Nam Hungary.
Tổng Bí thư căn dặn cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Hungary tiếp tục cố gắng thúc đẩy mạnh mẽ.
Mối quan hệ truyền thống tốt đẹp vốn có giữa Việt Nam và Hungary là hạt nhân đoàn kết.
Tập hợp bà con, làm tốt công tác bảo hộ công dân và công tác cộng đồng.
Cũng trong chiều qua, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp Chủ tịch Đảng Xã hội Hungary, ngài.
Petolon đến chào. Tổng Bí thư mong muốn trong thời gian tới, hai đảng tiếp tục chia sẻ thông tin kinh nghiệm nhằm củng cố vị trí.
Vai trò, góp phần xây dựng đất nước phát triển vững mạnh.
Đồng thời, Đảng Xã hội Hungary tiếp tục ủng hộ lập trường của Việt Nam trong các vấn đề khu vực và quốc tế.
Ủng hộ sự hội nhập của cộng đồng người Việt vào xã hội Hungary.
Xây cầu nối quan trọng góp phần củng cố và phát triển quan hệ hữu nghị và hợp tác toàn diện giữa hai nước.